Mặc dù nhiều doanh nghiệp đã triển khai phương án ba tại chỗ để vừa duy trì sản xuất vừa chống dịch.
Song bên cạnh khó khăn về tài chính thì vẫn tiềm ẩn rủi ro bùng phát dịch.
Và trước tình trạng trên thì các hiệp hội và doanh nghiệp tiếp tục kiến nghị chính phủ xem xét là thay đổi.
Cách thực hiện ba tại chỗ linh hoạt hơn theo hướng phù hợp với thực tế và điều kiện cụ thể.
Ngay từ đầu mùa dịch, rất nhiều doanh nghiệp ngành lương thực thực phẩm đã triển khai phương án ba tại chỗ.
Để không đứt gãy chuỗi sản xuất hàng hóa thiết yếu.
Gấp rút lo ăn ở cho người lao động dẫn đến hàng loạt các chi phí phát sinh.
chính quyền giúp cho những doanh nghiệp không chỉ là đại dụng mà tất cả doanh nghiệp khác trên địa bàn
Tôi vẫn đang kiểm soát được cái hoạt động của tất cả những công nhân trong nhà máy, người lao động trong nhà máy. Chúng tôi rất là mong Đảng và Nhà nước cũng như là chính quyền giúp cho những doanh nghiệp không chỉ là Đại Dũng mà tất cả doanh nghiệp khác trên địa bàn sớm duy trì được hoạt động sản xuất của mình.
Để giảm thiểu nguy cơ bùng phát ca bệnh trong nhà máy, doanh nghiệp buộc phải đầu tư cho các hoạt động phòng chống dịch.
Duy trì nghiêm việc test covid mười chín 3 ngày một lần cho toàn bộ công nhân.
Đầu tư bài bản tất cả trang thiết bị để đáp ứng nhu cầu sinh hoạt giãn cách.
Chưa kể hàng loạt chi phí khác để công nhân yên tâm ở lại nhà máy.

Có thể thực hiện ba tại chỗ.
Trong số đó, một số doanh nghiệp chỉ có thể cầm cự trong ngắn hạn.
Số còn lại dù ba tại chỗ nhưng cũng không thể hoạt động hết công suất vì nhiều lý do.
Đơn cử như khó khăn trong khâu vận chuyển do giãn cách dẫn đến tình trạng ủng tắc hoặc cận tiến độ.
Khó khăn của chúng tôi đó là không phải tất cả công nhân chịu ở trong nhà máy.
Vì vậy ảnh hưởng đến tiến độ và hiệu quả sản xuất.
Chúng tôi đã phải dành rất nhiều tiền để sắp xếp cho công nhân ở trong nhà máy.
Vì không thể đóng cửa nhà máy, còn khách hàng còn đơn hàng.
Nhưng nếu kéo dài thì sẽ rất khó khăn.
Hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai tiêm vaccine cho người lao động tại các doanh nghiệp.
Để nâng cao hiệu quả phòng dịch, đồng thời xem xét các gói hỗ trợ miễn giảm thuế.
Để đồng hành cùng doanh nghiệp vượt qua giai đoạn khó khăn.
Tuy nhiên, các hiệp hội và doanh nghiệp kiến nghị chính phủ.
Tp hcm cần xem xét thay đổi cách thực hiện ba tại chỗ linh hoạt hơn.
Theo hướng phù hợp với thực tế và điều kiện cụ thể của từng doanh nghiệp.
Nếu doanh nghiệp nào đang thực hiện tốt ba tại chỗ có thể tiếp tục duy trì.
Nếu doanh nghiệp nào đang gặp khó khăn có thể linh động áp dụng phương án tổ chức sản xuất an toàn.
Bảo đảm phòng chống dịch mà không nhất thiết phải ba tại chỗ.